Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam vừa bóc tách thành công khối u sơ tử cung cho bệnh nhân NTH 50 tuổi.
chú phường Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Được biết, ngày 15 tháng 3, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đau bụng dưới, táo bón, bí tiểu kèm rong kinh.
Sau khi được thăm khám và làm các xét nghiệm siêu âm, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị u sơ tử cung lớn.
Chiếm toàn bộ ổ bụng, biến chứng chèn ép các cơ quan nội tạng, rong kinh.
Trước đây vài năm, bệnh nhân đã đi thăm khám vài cơ sở y tế, có lời khuyên nhập viện phẫu thuật.
Nhưng bệnh nhân chưa có điều kiện. Các bác sĩ quyết định mổ hở để tiện việc phẫu thuật, bóc tách.
Sau hơn một giờ đồng hồ, ekip phẫu thuật do bác sĩ Võ Thôi, phó giám đốc kiêm trưởng khoa phụ sản.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam là phẫu thuật viên chính, đã tiến hành cắt trọn khối u sơ tử cung.
Chiếm toàn bộ ổ bụng, đẩy dạ dày lên cao, chèn ép vào bàng quang, ruột, bám dính một phần vào ruột già.
Trọng lượng khối u cân nặng 5,3 kg.
U sơ tử cung hay còn gọi là nhân sơ tử cung là một bệnh lý lành tính của tử cung.
Là những khối u được cấu tạo bởi các tế bào cơ trơn và mô liên kết dạng sợi.
Chúng phát triển trong tử cung.
Theo thời gian, kích thước khối u sẽ to lên nhưng rất chậm.
Khi người phụ nữ bước vào thời kỳ mãn kinh, kích thước khối u sẽ có xu hướng nhỏ dần đi.
Thế nhưng nếu qua thăm khám phát hiện khối u to lên nhanh bất thường.
Thì đó có thể là biểu hiện của các bệnh lý ác tính.
Đối với những khối u sơ lớn có thể khiến bạn gặp nhiều triệu chứng khác nhau.
Bao gồm kinh nguyệt nhiều hoặc chu kỳ kinh kéo dài, chu kỳ kinh không đều.
Chảy máu giữa các kỳ kinh, đau và áp lực vùng chậu, đi tiểu thường xuyên.
Táo bón, đau lưng dưới, khí hư da nhiều, đầy bụng, trướng bụng hay khó mang thai.
Đặc biệt những khối u sơ này không gây phiền hà cho phụ nữ.
Trừ khi có những biến chứng do khối u gây ra.
Như chèn ép các tạng trong ổ bụng gây khó tiểu, ứ nước thận.
U sơ trở nên phổ biến hơn khi phụ nữ trưởng thành, đặc biệt là ở độ tuổi 30, 40 và đến tuổi mãn kinh.
Sau khi mãn kinh, u sơ ít hình thành hơn.
Hoặc nếu trước đó có u sơ thì khối u có xu hướng nhỏ dần.
Nếu người mẹ bị u sơ tử cung.
Nguy cơ mắc bệnh của con gái sẽ cao hơn 3 lần so với mức trung bình.
Phụ nữ thừa cân béo phì có nguy cơ mắc bệnh cao hơn.
Đặc biệt đối với người phụ nữ quá nặng cân.
Nguy cơ này cao hơn mức trung bình từ 2 đến 3 lần.
Bác sĩ khuyến cáo để phát hiện sớm những bệnh lý ở phụ nữ như u sơ tử cung.
U nang buồng trứng, viêm nhiễm phụ khoa.
Chị em nên đến các cơ sở y tế chuyên khoa khám định kỳ để phát hiện và điều trị.